Tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp đoàn đại biểu Bộ Cơ sở Hạ tầng và Môi trường Hà Lan do bà Schultz van Haegen, Bộ trưởng dẫn đầu sang thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chào mừng bà Bộ trưởng Bộ Cơ sở Hạ tầng và Môi trường Hà Lan Schulz van Haegen đã có chuyến công tác tại Việt Nam.
Đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam đang phải chịu tình trạng hạn hán xâm nhập mặn khốc liệt nhất trong lịch sử gần 100 năm qua.
Phó Thủ tướng mong rằng bà Bộ trưởng cùng với đội ngũ của mình sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam tìm ra những giải pháp thiết thực, hiệu quả lâu dài để đối phó với tình trạng này.
Lắng nghe và chia sẻ những vấn đề mà Việt Nam đang phải chịu, bà Bộ trưởng Schulz van Haegen đã nêu nhiều giải pháp.
Cũng như những khuyến nghị nhằm giúp đồng bằng sông Cửu Long ứng phó với tình hình hiện tại cũng như với biến đổi khí hậu trong tương lai.
Qua đó cũng đề xuất Việt Nam và Hà Lan cần có nhiều cuộc trao đổi cấp cao hơn nữa để tìm ra cách tháo gỡ vấn đề cho đồng bằng sông Cửu Long. Phó Thủ tướng Nguyễn.
Xuân Phúc cảm ơn những chia sẻ, khuyến nghị của bà Bộ trưởng và mong rằng chính phủ Hà Lan sẽ tiếp tục quan tâm để hỗ trợ Việt Nam trong việc huy động thêm nguồn lực.
Và cơ hội tiếp cận các nguồn vốn, gắn kết các biện pháp ngắn hạn với các mục tiêu dài hạn theo tầm nhìn mà kế hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long đã đề ra.